Thưa quý vị, trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và Hamas chưa có dấu hiệu hạ nhiệt tại khu vực dải Gaza.
Thì căng thẳng trên vùng biển Trung Đông lại gia tăng giữa Mỹ và lực lượng Houthi ở Yemen.
Dạng sáng nay, ngày 19 tháng 1, Houthi tuyên bố đã thực hiện một cuộc tấn công bằng tên lửa vào một tàu Mỹ ở Vịnh Aden.
Tuy nhiên không cung cấp thời gian cụ thể.
Hải quân Yemen đã thực hiện một chiến dịch nhắm mục tiêu vào tàu Cambridge của Mỹ ở Vịnh Aden bằng tên lửa hải quân.
Các đòn tấn công đã trúng mục tiêu trực diện.
Chúng tôi một lần nữa nhấn mạnh rằng đây là hành vi đáp trả những động thái của Mỹ và Anh.
Bất cứ hành động nào tương tự cũng sẽ nhận sự trừng phạt thích đáng.
Trước tuyên bố của Houthi ít giờ, Bộ Quốc phòng Mỹ cũng ra thông báo cho biết đã tiến hành một cuộc tấn công thứ năm nhằm vào các địa điểm của Houthi.
Cuộc tấn công được thực hiện bởi máy bay chiến đấu FA-18 của Hải quân Mỹ đã phá hủy hai tên lửa chống hạm của lực lượng này.
Quân đội Mỹ đã tiến hành tấn công vào hai tên lửa chống hạm của Houthi.
Ở phía nam Biển Đỏ. Trong đêm trước đó, chúng tôi cũng đã tấn công 14 tên lửa của Houthi ở hơn chục địa điểm.
Những mối đe dọa đối với các tàu thương mại và tàu chiến Mỹ trong khu vực sẽ trở thành mục tiêu tấn công của chúng tôi bất cứ lúc nào. U.S. Central Command conducted strikes on 14 Houthi missiles at over a dozen locations.
Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày hôm qua cũng cho biết các cuộc tấn công quân sự của Mỹ và Anh nhằm vào Houthi ở Yemen sẽ tiếp diễn.
Đây là đợt tấn công mới nhất của các lực lượng Anh và Mỹ vào các cơ sở quân sự của Houthi tại Yemen.
Nhằm đáp trả việc lực lượng này tấn công các tàu thương mại trên Biển Đỏ, gây ảnh hưởng đến hoạt động vận tải trên hải trình qua.